Thưa quý vị, một vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng nay tại ấp Tân Phú, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là anh Trần Minh Nguyệt, 39 tuổi, trú tại xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Trước đó vào khoảng 8 giờ cùng ngày, Nguyễn Duy Cương, 30 tuổi, trú tại ấp Tân Lợi, xã Tân Thành đến nhà anh Nguyệt.
Trong lúc nói chuyện, anh Nguyệt và Cương xảy ra cự cãi dẫn đến xô xát khiến anh Nguyệt tử vong sau đó.
Nguyễn Duy Cương đã bỏ trốn và hiện cơ quan công an đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, truy bắt đối tượng để điều tra làm rõ.
Một nhóm học sinh điều khiển xe máy bốc đầu, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng rồi quay clip đăng tải lên mạng xã hội để câu like, vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn xử lý.
Qua điều tra, lực lượng công an đã làm rõ ba người vi phạm gồm Phạm Thanh Tuyền, Nguyễn Đức Long, Hà Trung Hiếu đều trú tại huyện Hữu Lũng.
Hiện đang là học sinh lớp 12 Trung tâm Giáo dục Thường xuyên 2 của tỉnh Lạng Sơn.
Tiến hành triệu tập, nhóm học sinh khai được gia đình mua xe cho đi học hàng ngày, tuy nhiên chưa có giấy phép lái xe, từng nhiều lần thực hiện hành vi bốc đầu, không đội mũ bảo hiểm.
Xe không có gương chiếu hậu, dùng khẩu trang che biển số, lạng lách đánh võng nhằm trêu ghẹo, thách thức lực lượng cảnh sát giao thông, thậm chí nhờ bạn bè quay clip rồi đăng lên mạng xã hội để câu like. Lực lượng công an đã lập.

Xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm bảo vệ và tái tạo nguồn lợi thủy sản, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã chính thức thực hiện lệnh cấm đánh bắt nguồn lợi thủy sản trên đoạn sông.
Từ cầu Sở Thượng đến cầu Nguyễn Tất Thành thuộc thủy phận của ba phường là An Lạc.
An Lộc và An Thạnh cho đến khi có thông báo mới.
Tuy nhiên qua kiểm tra thì lực lượng chức năng vẫn phát hiện trường hợp cố tình vi phạm.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng thành phố Hồng Ngự đã phát hiện.
Và bắt quả tang hai phương tiện xuồng sử dụng sung điện đang hoạt động đánh bắt thủy sản.
Sai quy định tại tuyến kênh Hồng Ngự Vĩnh Hưng thuộc tuyến phận phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Qua kiểm tra, lực lượng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ tăng vật gồm hai phương tiện xuồng.
Hai máy xăng, 5 bình ắc quy, hai bộ kích điện để làm cơ sở ra quyết định xử lý theo quy định.
Được biết đây là khu vực mà thành phố Hồng Ngự đã có thông báo và gắn biển cấm đánh bắt thủy sản.
Với mọi hình thức nhằm bảo vệ và tái tạo nguồn lợi thủy sản tự nhiên.
Tiếp tục với một vấn đề về giao thông.
Chỉ trong hơn một tuần tại cùng một đoạn đường của Nguyễn Văn Linh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn sự cố liên quan đến vận chuyển sắt cuộn.
Điều này lại một lần nữa dấy lên hồi chuông báo động tái diễn tình trạng cẩu thả.
Trong vận chuyển loại hàng siêu trọng này, cần thêm những chế tài đủ mạnh, đủ sức răn đe.
Và tăng cường giám sát, kiểm tra, xử lý từ phía cơ quan chức năng mới có thể chấn chỉnh tình trạng trên.
Tại một buổi kiểm tra các phương tiện vận chuyển hàng hóa sắt thép của đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trên tuyến đường Nguyễn Văn Linh. Chiếc xe đầu kéo này chở theo nhiều cuộn sắt với trọng lượng hàng chục tấn.
Đây là loại hàng siêu trọng lượng, có khả năng xê dịch khỏi vị trí ban đầu trong quá trình xe đang di chuyển.
Do đó yêu cầu về chằng buộc những cuộn sắt thép là đặc biệt quan trọng. Phải đảm bảo được yêu cầu cố định vị trí.
Ngay cả trong trường hợp xe bị giàn sóc vào cua chuyển hướng và phanh gấp.
Hơn ai hết, tài xế là người nắm rõ điều này nhất, thế nhưng vi phạm thì không phải ít gặp.
Mình chạy sắt này thì trong cảng thì nó buộc mình cảo hai sợi xích mới cho mình ra.
Còn không cảo thì không cho ra. Còn nhiều người ẩu thì cảo một sạo thì nó chạy nó dễ đứt thôi, thắng gấp á.
Cẩu thả từ khâu chằng buộc.
Đến suốt quá trình di chuyển thì tai nạn xảy ra là tất yếu.
Sự cố xe đầu kéo tại giao lộ Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 50, quận 7 hôm 15 tháng 3 là trường hợp cụ thể.
Đầu cabin của xe đã bị cuộn sắt đè gãy, hư hỏng nặng.
Nguyên nhân là lái xe đã giảm tốc độ đột ngột để dừng đèn đỏ.
Làm cuộn sắt nặng hơn 20 tấn theo quán tính lăn về phía trước.
May mắn không ai bị thương.
Một sự cố tương tự xảy ra cũng tại tuyến đường này trước đó thì không may mắn như vậy.
Cũng nguyên nhân giảm tốc độ đột ngột, hai cuộn thép đã văng khỏi rơ móc rơi xuống đường.
Rồi đè trọng thương một người dân, làm biến dạng xe máy của nạn nhân.
Tai nạn là điều không mong muốn, nhưng trong trường hợp này.
Tài xế hoàn toàn có thể tránh được nếu họ kỹ lưỡng trong khâu chằng buộc.
Và luôn đặt trách nhiệm cao trong vận chuyển. Thì ở trong cảng là em cảo xích xong hết là ra đường chạy là xích em cảo lại cho nó an toàn em mới chạy. Nhưng trong quá trình chạy thì nó có thể lỏng dây thì mình cảm nhận được như nào? Thì cảm nhận em giờ kiến hậu.
Hung thần là từ mà rất nhiều người đặt cho loại xe chở hàng siêu trường siêu trọng.
Như sắt, thép, thùng container.
Cái tên này còn gắn liền với những nỗi sợ, nỗi ám ảnh của hầu hết người dân.
Bởi trong thực tế đã có nhiều vụ tai nạn từ nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng.
Do phương tiện này gây ra.
Bản thân mình đi xe ô tô thì thật sự là khi mà mình chạy phía sau.
Của những cái container mà chở những cuộn sắt này thì mình rất là sợ.
Thứ nhất là sợ về vấn đề họ ràng buộc có chặt hay không.
Thứ hai nữa là trên cái thành xe barrier mình không thấy có những cái thanh chắn.
Hoặc là những cái gì mà cảm giác là nó phải giữ được cái cuộn sắt cho.
Đó thì cái này từ xưa tới giờ nói chung là đi qua đường bên đây về quận 7 là rất là.
Rất là sợ, thật sự là rất là sợ.
Thậm chí là mình nghĩ cái len xe máy mà họ đi bên trong thì cái khả năng.
Mà cái cuộn sắt nó rớt xuống mà nó lăn đi xa hoặc là nguy hiểm, vô cùng nguy hiểm.
Thành ra là mình nghĩ là nên có một cái biện pháp, có nghĩa rằng là phải ràng buộc.
Hoặc là phải có những cái thanh chắn như thế nào đó để nó giữ chắc hơn.
Tám cũng đã chỉ đạo các đơn vị tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường của phòng C08 đảm trách để tuần tra kiểm soát.
Và đặc biệt là tập trung vào kiểm tra.
Đối với các cái xe container mà chở các cái cuộn sắt.
Để kiểm tra cái việc ràng buộc có đảm bảo chắc chắn hay không. Nếu không.
Nếu không có chằng buộc chắc chắn thì chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản và xử phạt.
Về cái khuyến cáo của phòng cảnh sát giao thông đường sắt đối với cái hành vi này.
Thứ nhất là yêu cầu đội ngũ lái xe phải thường xuyên kiểm tra.
Cái việc chằng buộc đối với các cái cuộn sắt chở trên xe.
Rồi đối với doanh nghiệp vận tải thì cũng phải có cái công tác giáo dục.
Đối với đội ngũ lái xe của mình và kiểm tra quản lý trong quá trình vận chuyển hàng hóa.
Để đảm bảo việc an toàn đối với lái xe khi mà có cái sự cố bất ngờ.
Thì cái cuộn sắt nó không lăn ra đến dẫn đến ảnh hưởng đến cái hư hỏng phương tiện.
Cũng như là ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản của chủ doanh nghiệp và của tài xế.
Theo quy định của luật giao thông đường bộ.
Hiệu lực từ năm 2008, phạt từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng.
Đối với hành vi chở hàng trên xe mà không chằng buộc hoặc chằng buộc không chắc chắn.
Và phạt từ 8 đến 12 triệu đồng và tước giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Đối với hành vi trên mà để xảy ra tai nạn.
Tai nạn do các hung thần gây ra thường gây hậu quả nặng nề đến tính mạng và tài sản của người đi đường.
Do đó dư luận cho rằng mức xử phạt hiện là chưa đủ sức răn đe.
Thay vào đó, cơ quan chức năng cần có thêm các biện pháp chế tài đủ mạnh.
Mới có thể giải quyết tình trạng như hiện nay.
Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay, ngày 19 tháng 3.
Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin là những thông tin về an ninh kinh tế.
Lừa bán kit test nhanh COVID-19 trên mạng xã hội.
Hai đối tượng là Hồ Văn Chí và Hồ Đắc Thắng cùng chú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 300 triệu đồng của nhiều nạn nhân.
Hồ Đắc Thắng tạo tài khoản Facebook vào trang thiết bị y tế Đà Nẵng để tìm kiếm người mua và người bán.
Sau khi người mua chuyển tiền xong thì Trí và Thắng xóa tin nhắn, xóa tài khoản Facebook.
Vứt sim điện thoại để cắt liên lạc.
Cả hai đã thực hiện chót lọt 7 vụ lừa đảo với thủ đoạn trên, chiếm đoạt hơn 300 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được cả hai dùng vào việc tiêu xài cá nhân và đánh bài trên mạng.
200 bao đường cát loại 50 kg một bao vừa được công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai phát hiện xe ô tô tải.
Do Trần Ngọc Tạo, 33 tuổi, quê ở tỉnh Nghệ An điều khiển, đang dừng đỗ tại phường Xuân Bình.
Thành phố Long Khánh có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trên xe có 203 bao đường cát loại 50 kg một bao.
Trên bao bì có các dòng chữ bằng tiếng nước ngoài nhưng lại không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tài xế chưa xuất trình được các hóa đơn chứng tử liên quan đến số hàng.